Ngày 31 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự nhóm đối tượng.
Để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của người bệnh và người nuôi bệnh.
Tại các bệnh viện trên địa bàn.
Cơ quan công an đang tạm giữ hình sự nhóm đối tượng.
Nguyễn Thị Kim Chi, sinh năm 1960, Trần Thị Cẩm Nhung, sinh năm 1978.
Dương Thúy Hạnh, sinh năm 1977, An Thủy Nguyệt, sinh năm 1977.
Trần Thu Yến, sinh năm 1970, cùng ngụ quận 4, để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài ra đang điều tra làm rõ vai trò hỗ trợ giúp sức nhóm này của ba đối tượng khác.
Trước đó ngày 30 tháng 12, nhóm Chi, Hạnh, Nguyệt, Yến đến quán nước trên đường An Dương Vương.
Để bàn bạc tính cách vào bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, quận 5.
Trộm cắp tài sản của bệnh nhân và người nuôi bệnh.
Khi đến bệnh viện, cả nhóm vào mua sổ khám bệnh như bình thường và tìm con mồi ra tay.
Ngay lập tức cả nhóm vây quanh tiến hành thủ đoạn trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Theo đó, nhóm này đã gây án ở nhiều bệnh viện trên toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có sự tổ chức phân công vai trò bài bản như đóng giả là xe ôm, chuyên chở.
Được biết, các nhóm đối tượng này đã có nhiều tiền án tiền sự trước đó.